Thành phố Hà Nội đã quyết định rút nội dung điều chỉnh giá các loại đất trên địa bàn thành phố khỏi chương trình.
Như vậy, tạm thời khung giá đất thủ đô chưa biến động.
Theo Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội, lý do của việc rút nội dung này là vì chính phủ chưa ban hành nghị định về khung giá đất mới.
Do đó Hội đồng Nhân dân thành phố cũng chưa có cơ sở để thảo luận và quyết nghị nội dung trên.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, Hà Nội muốn điều chỉnh khung giá đất trên địa bàn thành phố.
Với mức tăng bình quân khoảng 30% để sát hơn với giá thị trường.